Thông tin về áp thấp nhiệt đới hiện đã mạnh lên thành cơn bão số 2.
Vào chiều ngày hôm nay, bão số 2 đã vượt qua đảo Hải Nam Trung Quốc và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, ở huyện đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 7 giật cấp 9.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa, mưa to.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão cách huyện đảo Bạch Long Vĩ khoảng 140 km về phía đông nam.
cách đất liền khu vực từ Hải Phòng đến Nghệ An khoảng 260 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 cho đến 20 km.
Đến 4 giờ ngày mai, ngày 13 tháng 6, vị trí tâm bão ngay trên vùng biển ven bờ từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Từ nay ngày 12 tháng 6 cho đến hết ngày mai, tại Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Mưa lớn ở khu vực Tây Tây Bắc Bộ có khả năng kéo dài cho hết ngày.
14 tháng 6.